Phòng Quản lý xuất nhập cảnh và Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên.
Phối hợp công an huyện Ân Thi đã kiểm tra phát hiện 20 người Trung Quốc nhập cảnh trái phép.
Lưu trú tại nhà ông Trần Văn Phương ở thôn Đào Quạt, xã Bãi Sậy, huyện Ân Thi.
Lực lượng chức năng đã tổ chức lấy mẫu xét nghiệm test nhanh đối với 20 công dân Trung Quốc.
Và đưa về trung tâm cách ly số 2 của tỉnh đặt tại trường Đại học Thủy Lợi.
Tại xã An Viên, huyện Tiên Lữ để đảm bảo việc phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Đồng thời phối hợp với công an huyện Tiên Lữ và ban điều hành cơ sở cách ly.
Quản lý số người Trung Quốc nói trên và làm các thủ tục cần thiết theo đúng quy định.
Hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.